Chính phủ với các địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu nêu rõ việc đấu tranh trong phòng chống tham nhũng đi đôi với việc thực hiện chiến dịch đẩy lùi Covid-19. Hội nghị trực tuyến với các địa phương để triển khai kết luận của Trung ương và nghị quyết của Quốc hội khóa 15 về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu chỉ đạo về công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị năm qua đã tiếp tục được đẩy mạnh.
Đạt nhiều kết quả nổi bật, ấn tượng, có sự chuyển biến rất tích cực, nâng cao rõ rệt về chất.
Ông yêu cầu các cơ quan tiếp tục đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa, đặc biệt là hệ thống các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp từ trung ương đến địa phương.
Tổng Bí thư nêu rõ, kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án, vụ việc nghiêm trọng xã hội quan tâm.
Ông cho biết, đây là việc đang làm và quyết tâm làm.
Tuần tới, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực sẽ họp.
Việc này sẽ làm liên tục không phải vì phòng chống.
Covid 19 mà dừng lại không xử lý.
Đến thời điểm này, có thể khẳng định Việt Nam đã thực hiện thành công chiến lược vaccine đi sau về trước với chiến dịch tiêm chủng lớn nhất từ trước đến nay.
Mặc dù vậy, để kiểm soát tốt dịch bệnh gắn liền với phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, Tổng Bí thư đề nghị theo dõi sát sao và nắm chắc các diễn biến của Covid-19 trên cả nước và toàn thế giới.
Đặc biệt mới đây, phát hiện các ca biến chủng mới để kịp thời có chính sách và các biện pháp ứng phó.

Tổng Bí thư yêu cầu không được chủ quan lơ là mất cảnh giác với dịch bệnh.
Virus còn biến thể, không biết sẽ có những biến chủng như thế nào, chúng ta không lường trước được và đã xảy ra ở nhiều nước rồi.
Đây là vấn đề rất khó, rất phức tạp.
Đối với việc thực hiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, Tổng Bí thư lưu ý một số vấn đề.
Trong đó có tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững, thực chất hơn.
Chính phủ cần đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số, xã hội số, kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Như vậy, các cơ quan quan tâm nhiều hơn nữa đến nhiệm vụ phát triển văn hóa, hài hòa và ngang tầm với phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục cố gắng tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh, tổ chức tốt các hoạt động đối ngoại cấp cao.
Gần đây tại Việt Nam phát hiện 6 ca mắc Omicron ở thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này cho thấy rằng tốc độ lây lan của chủng Omicron gấp 7 lần so với chủng Delta.
Đối với những người chưa tiêm đủ liều vaccine và gấp 3 lần với những người đã tiêm đủ liều.
Việc biến thể Omicron lan rộng dẫn đến các hệ thống y tế Việt Nam quá tải.
Mới đây, trong buổi phát biểu của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long tại hội nghị trực tuyến triển khai kết luận của Trung ương.
Và nghị quyết của Quốc hội khóa 15 về việc kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022 của Chính phủ diễn ra chiều qua.
Trong đại dịch Covid-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trong năm 2021.
Thể xuất hiện các biến chủng mới nguy hiểm hơn, làm cho dịch diễn biến phức tạp hơn và khó lường hơn.
Theo đó, số ca mắc có thể tăng nhanh ngay cả khi tiêm vaccine và nếu không tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Với sự xâm nhập của biến chủng Omicron và có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt với các lực lượng tuyến đầu khác, đã, đang và sẽ quyết tâm trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Với mục tiêu trên hết.
Trước hết là bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Ông Long lưu ý rằng, mặc dù có những nghiên cứu gần đây cho thấy rằng mức độ tăng nặng của người nhiễm biến chủng Omicron.
Có thể nhẹ hơn đối với biến chủng Delta, tuy nhiên với tốc độ lây lan rất nhanh.
Omicron tăng gấp 7 lần so với biến chủng Delta với những người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Gấp 3 lần so với những người đã tiêm đủ liều vaccine.
Như vậy, nếu chúng ta để Omicron lây lan rộng đối với đất nước chúng ta sẽ dẫn đến tình trạng quá tải đối với hệ thống y tế.
Và vì thế con số tử vong sẽ tiếp tục tăng lên.
Ngành y tế sẽ tập trung hoàn thiện thể chế, xây dựng và trình các dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Luật dược sửa đổi và tiếp tục ra soát hoàn thiện các văn bản pháp luật để tháo gỡ các khó khăn vướng mắt.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả trong quản lý, chỉ đạo và triển khai hoạt động.
Ngành sẽ đẩy mạnh công tác phòng chống tiêu cực tham nhũng, lợi ích nhóm trong công tác y tế.
Đồng thời sẽ đẩy mạnh nâng cao chất lượng nguồn nhân lực y tế, từng bước đảm bảo đủ số lượng.
Nâng cao chất lượng cho đội ngũ nhân viên y tế các tuyến, có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp.
Triển khai kết luận của Bộ Chính trị tăng phụ cấp của nhân viên y tế dự phòng và y tế cơ sở lên 100.
Sắp xếp bộ máy y tế, nhất là y tế cơ sở một cách phù hợp theo quy mô dân số, không theo địa giới hành chính.
Thưa quý vị, tiếp tục với buổi hội nghị trực tuyến ngày hôm qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết, gần đây số ca mắc Covid-19 của thành phố Hà Nội đang nằm trong top đầu cả nước.
Ngay lập tức, Hà Nội đưa ra triển khai 3 tầng điều trị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết, trong năm 2021, thành phố đã quyết liệt thực hiện mục tiêu kép.
Vừa kiểm soát dịch hiệu quả COVID-19 để chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Vừa đảm bảo an sinh xã hội và phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ông Chu Ngọc Anh cho biết, suốt năm 2000.
Hà Nội đã chủ động triển khai các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 nhằm đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Trong các đợt chống dịch, chúng tôi đã tổ chức các đợt tiêm chủng với quy mô rất lớn.
Hiện nay chúng tôi đã tiêm cho công dân độ tuổi từ 18 tuổi trở lên đạt 99.
Bên cạnh đó, nhóm có nguy cơ cao chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19 là nhóm người cao tuổi.
với số lượng lên trên 120.000 người.
Hiện nay Hà Nội đã tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho nhóm này với số lượng lớn.
Hiện chỉ còn hơn 17.000 người già là chưa được tiêm.
Về vấn đề điều trị người mắc Covid-19, ông Chu Ngọc Anh cho biết.
Hà Nội triển khai đồng bộ ba tầng điều trị với tinh thần phòng dịch từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Như vậy, tại Hà Nội đang là địa bàn bị ảnh hưởng lớn nhất bởi làn sóng dịch thứ tư.
Bên cạnh sự nỗ lực phòng chống dịch, thành phố tập trung các nguồn lực lo an sinh xã hội.
Tránh gây ảnh hưởng thiệt hại nặng nề.
Làn sóng dịch thứ tư càn quét qua thành phố Hà Nội đang có số ca mắc nằm trong top đầu cả nước.
Bên cạnh đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc Covid-19 đặc biệt với đối tượng trẻ em.
Đang là đối tượng được quan tâm, có xu hướng giảm và không còn tình trạng quá tải.
Ngày hôm qua, Sở Y tế cho biết, tính đến ngày 4 tháng 1, thành phố đang điều trị cho 5.864 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có 113 trẻ dưới 16 tuổi, chủ yếu có triệu chứng nhẹ và trung bình.
Hầu hết các trường hợp này đang được theo dõi, chăm sóc và điều trị tại ba bệnh viện nhi của thành phố.
Gồm Bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Nhi đồng 2.
Và Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, giai đoạn đầu tháng 12 năm 2021.
Bệnh viện theo dõi điều trị cho hơn 160 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 100 trẻ em.
Trường hợp còn lại là người mắc bệnh đi cùng con nhỏ.
Bệnh viện đang điều trị 58 trường hợp mắc Covid-19, trong đó có 37 trẻ và 21 người lớn.
Là phụ huynh đi theo để hỗ trợ chăm sóc con.
Số lượng này giảm 1/3 so với đầu tháng 12 năm 2021.
Theo bác sĩ Đỗ Châu Việt.
Trưởng khoa Covid 19 kiêm trưởng khoa nhiễm Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Bệnh nhi nhập viện giảm tương ứng với số ca mắc, lượng bệnh nhân nặng và tử vong.
Đang giảm dần tại thành phố Hồ Chí Minh cùng với tỷ lệ bao phủ vaccine ngày càng tăng cao.
Sau một thời gian thành phố triển khai tiêm vaccine cho trẻ em trên 12 tuổi.
Lượng bệnh nhi nhóm này đã giảm rõ rệt, chỉ một vài trẻ trên 12 tuổi mắc covid mười chín.
Phải nhập viện sau khi đã tiêm vaccine đều thuộc nhóm có bệnh lý nền.
Đã điều trị ổn định và xuất viện, không ghi nhận tử vong.
Cũng theo bác sĩ Việt, tình trạng khoa nhi vừa điều trị trẻ em covid mười chín.
Vừa theo dõi người lớn mắc bệnh có thể xem là lần đầu diễn ra.
Tuy nhiên, vì người lớn đa số đều tiêm vaccine đủ nên là triệu chứng nhẹ hoặc không có.
Việc điều trị tập trung tối đa cho trẻ nhỏ.
Còn tại Bệnh viện Nhi đồng 1, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phùng Nguyễn Thế Nguyên.
Trưởng đơn vị điều trị COVID-19 cho biết, hồi đầu tháng 12.
Lượng F nhập viện điều trị tại đây có lúc lên đến 150.
Hiện F trẻ em nhập viện giảm mạnh.
Với gần 40 trẻ điều trị.
Trong đó có gần 10 trẻ diễn tiến nặng, trong đó có một trẻ phải lọc máu, 4 trẻ phải thở máy.
Đây đều là những trẻ kèm theo bệnh lý nền nặng như là bại não, béo phì, rối loạn chuyển hóa.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyên chia sẻ, nhóm trẻ từ 12 tuổi trở lên hầu như không còn phải nhập viện.
Kể từ khi thành phố triển khai tiêm vaccine cho các cháu.
Trước đây, một số ca từ 14, 15 tuổi đều là vì béo phì kèm theo Covid-19.
Trước kế hoạch cho trẻ em tp hcm đi học trở lại.
Các chuyên gia y tế cho rằng số ca mắc COVID-19 có thể biến động trong những ngày tới.
Tuy nhiên, phụ huynh không nên quá lo lắng vì trẻ mắc Covid-19 hầu hết không nghiêm trọng như người lớn.
Chỉ một số trường hợp thừa cân, béo phì, bệnh nền sẽ diễn tiến không thuận lợi và dễ trở nặng hơn.
Vì vậy, các phụ huynh cũng như là nhà trường cần phải thường xuyên hướng dẫn trẻ thực hiện 5K.
và tiêm vaccine đầy đủ cho trẻ trong độ tuổi theo quy định của Bộ Y tế.
Có thể thấy, diễn biến dịch tại các tỉnh đang vô cùng căng thẳng.
Đặc biệt là tại Tây Ninh, ghi nhận trong ngày ở địa phương này đang ở mức trung bình 10 ca một ngày.
Tính đến nay, Tây Ninh ghi nhận tổng cộng 678 ca tử vong do Covid-19.
Đây cũng là con số tử vong đáng báo động, do đó bà con hết sức lưu tâm, không nên chủ quan.
Ông Nguyễn Thanh Ngọc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh cho biết.
Khó khăn hiện nay của Tây Ninh là thiếu thốn về đội ngũ y tế ở các tầng điều trị.
Chủ yếu ở tầng 2, tầng 3.
Đồng thời theo ông Ngọc, hiện tỉnh vẫn chưa chủ động được thuốc và nguồn oxy phục vụ công tác điều trị.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh có 4 bệnh viện tuyến tỉnh hệ công lập.
Ba bệnh viện tư nhân, 9 trung tâm y tế cấp huyện, 94 trạm y tế xã phường thị trấn.
Trước tình hình này, tỉnh đã chỉ đạo 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố.
Thành lập trạm y tế lưu động, kể cả trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp điều trị f.
Đến nay, tỉnh đã thành lập 108 trạm y tế lưu động và 1.518 tổ y tế lưu động.
Trong đó có 8 trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 tăng mạnh, Tây Ninh cũng đang đẩy nhanh việc phủ vaccine mũi ba.
Cho người đã tiêm hai mũi từ 3 tháng trở lên.
Theo đó đã có 36.920 liều vaccine mũi 3 đã được tiêm tăng cường.
Nâng tổng số người tiêm mũi ba lên 1.796.128 người.
Trên tổng số 2.060.970 liều vaccine.
Được Bộ Y tế phân bố. Cũng theo đó, Tây Ninh đến nay đã chi trả tiền hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng Covid-19.
Theo nghị quyết 68 cho 234.793 người với tổng số tiền là 400,2 tỷ đồng.
Chi trả theo nghị quyết 116 cho 211.952 người với tổng số tiền là 487,2 tỷ đồng.
Như vậy, ca tử vong giao động 10 ca một ngày cùng với áp lực do thiếu thốn nhân lực y tế.
Đang khiến Tây Ninh trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Hy vọng người dân cả nước, đặc biệt là người dân Tây Ninh cũng đồng hành cùng với quê hương.
Chống lại sự khắc nghiệt của dịch bệnh.
Tiêm vaccine ngừa COVID-19 khi mang thai không liên quan đến việc sinh non.
Đây là kết luận trong báo cáo vừa được Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh Mỹ công bố.
Do đó mẹ bầu nên yên tâm, chỉ cần chuẩn bị cho mình một tâm hồn thật đẹp và tâm lý thoải mái.
Đến tiêm vaccine ngừa Covid-19 các mẹ bầu nha.
Theo báo cáo của CDC Mỹ, tỷ lệ sinh non trong số hơn 10.000 thai phụ đã tiêm ít nhất.
Một mũi vaccine ngừa COVID-19 là 4,9%, thấp hơn nhiều so với mức 7% trong số 36.000 thai phụ chưa tiêm chủng.
Việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 cũng không làm tăng nguy cơ sinh ra trẻ nhẹ cân hơn bình thường.
Kết quả nghiên cứu này chứng minh cho khuyến nghị của CDC về sự an toàn của việc tiêm vaccine.
Ngừa covid mười chín trong quá trình mang thai.
Báo cáo nêu rõ, bằng chứng về lợi ích của việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong quá trình mang thai.
Tiếp tục được ghi nhận, trong đó có việc phát hiện các kháng thể.
Trong máu cuống rốn.
Nếu như Trung Quốc phát hiện ra dòng virus tàng hình, thì mới đây một biến chủng COVID-19 mới.
Với 46 đột biến đã được phát hiện ở miền Nam nước Pháp.
Thông tin được công bố trên cổng thông tin medRxiv.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã cảnh báo vào tuần trước đó rằng.
Khi đại dịch này kéo dài, có thể các biến thể mới có thể trốn và tránh biện pháp đối phó của chúng tôi.
Và trở nên hoàn toàn kháng lại vaccine.
Hiện tại hoặc lây nhiễm trong quá khứ, cần phải điều chỉnh vaccine.
Đây cũng là lúc biến thể mới có tên là IHU xuất hiện.
Các nhà khoa học cho biết, phân tích bộ gen của virus đã tìm thấy 46 đột biến.
Do đó, kiểu đột biến gen chỉ ra một biến thể mới mà chúng tôi gọi là IHU.
Theo tên trường đại học của chúng tôi, các nhà nghiên cứu cho biết.
Hiện biến chủng Omicron đang lan rộng ở Pháp.
Người đứng đầu Bộ Y tế Pháp Oliver Veran cho biết, biến chủng này sẽ sớm trở nên phổ biến.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, Bộ trưởng Veran lo ngại cho biết tình hình COVID-19 trong một tháng.
Sẽ gây khó khăn cho các bệnh viện trong nước và hệ thống y tế của nước này.
Các nhà khoa học trên khắp thế giới đã cảnh giác cao độ về các đột biến mới của coronavirus.
Vì chúng có thể tạo ra các biến thể dễ lây lan hơn và kháng vaccine.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron được WHO xếp vào loại biến thể cần quan tâm VOC vào tháng 11.
Đã khiến nhiều quốc gia đóng cửa biên giới và thắt chặt các hạn chế khác liên quan đến đại dịch.
Nếu như ca mắc mới ở Ấn Độ bùng nổ khiến cho toàn thế giới kinh sợ.
Thì thời gian này, người Ấn Độ đã lên dây cót chuẩn bị cho một làn sóng mới.
Hiện tại số ca Covid-19 tăng 6 lần sau một tuần.
Ấn Độ nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba.
Ấn Độ báo cáo thêm 58.097 ca mắc COVID-19 mới, tăng gấp 6 lần so với cách đây hơn một tuần.
Ca vào ngày 28 tháng 12, theo Worldometers.
Gần 1/3 số ca bệnh trong đó được ghi.
Ở thành phố New Delhi và Mumbai, NK Arora.
Người chỉ đạo chương trình chủng ngừa COVID-19 của Ấn Độ cho biết.
Ấn Độ rõ ràng đang nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba và một trong những tác nhân chính là biến thể Omicron.
Ấn Độ phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên vào ngày 2 tháng 12.
Đến nay, tổng số ca nhiễm Omicron ở nước này đã lên tới hơn 2.000 ca.
Trong đó có 653 ca ở bang Maharashtra, bang có thành phố Mumbai.
Và 464 ca ở vùng thủ đô Delhi.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy người nhiễm Omicron ít có nguy cơ chuyển nặng hơn so với các biến thể khác.
Nhưng giới chuyên gia khuyến cáo các quốc gia nên thận trọng vì sự gia tăng số ca bệnh.
Có thể khiến cho hệ thống y tế rơi vào tình trạng quá tải.
Ngày 4 tháng 1, Thủ hiến vùng thủ đô New Delhi, Arvind Kejriwal cho biết rằng.
Ông đã mắc Covid-19 và tự cách ly ở nhà vì có các triệu chứng nhẹ.
Vài giờ sau đó, quyết định áp lệnh giới nghiêm.
Cuối tuần được ban hành ở Delhi. Tất cả hoạt động không thiết yếu sẽ bị cấm.
Từ đêm thứ Sáu cho đến sáng thứ Hai.
Chính quyền trong thành phố Mumbai, trung tâm tài chính của Ấn Độ cho biết.
Sẽ xem xét áp đặt lệnh phong tỏa nếu số ca mắc mới hàng ngày vượt mốc 20.000 ca.
Đến nay, khoảng 63% người trưởng thành ở Ấn Độ đã được tiêm đủ liều vaccine.
Và hơn 90% đã được tiêm ít nhất một mũi.
Đến thời điểm hiện tại, Ấn Độ đã ghi nhận hơn 34 triệu ca mắc COVID-19.
và hơn 482 ca tử vong.
Mặc dù các chuyên gia cho rằng con số thực sự có thể còn cao hơn nhiều.
Trung Quốc đang đối mặt với đà lây lan COVID-19 nghiêm trọng tại thành phố Tây An.
thuộc tỉnh Thiểm Tây với gần 1.700 ca nhiễm mới chỉ trong 2 tuần gần đây.
Đây là đợt bùng dịch nghiêm trọng nhất tại Trung Quốc kể từ khi virus xuất hiện.
2 năm trước và Trung Quốc vẫn áp dụng chiến lược Zero Covid.
Quét sạch F trong cộng đồng.
Tây An với 13 triệu dân bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Thế nhưng mới đây, các nhà nghiên cứu Trung Quốc đã công bố.
Thông tin chi tiết về dòng BA2 của biến thể siêu đột biến Omicron.
Đây được gọi là dòng virus tàng hình vì khó phát hiện hơn.
So với dòng nguyên bản của biến thể Omicron.
Theo các nhà nghiên cứu Trung Quốc, biến thể Omicron được chia thành.
Ba dòng BA1, BA2 và BA3, trong đó BA1 là dòng phổ biến nhất.
Còn BA2 được gọi là dòng tàng hình khó phát hiện hơn.
Vì dòng này không có đột biến mất đoạn trong gen S.
Vốn là đặc điểm của virus Omicron nguyên bản.
Tại Trung Quốc, một ca bệnh.
Nhập cảnh nhiễm dòng BA2 đã được phát hiện tại tỉnh Quảng Đông.
Bệnh nhân là một người đàn ông 31 tuổi.
Đi máy bay từ Muscat, Oman đến Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông.
Vào ngày 24 tháng 12 và được chuyển đến một khách sạn cách ly tập trung.
Ngày 27 tháng 12, người này nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Và được đưa đến Bệnh viện Nhân dân số 8 Quảng Châu để điều trị.
Theo hình ảnh chụp CT ngực, bệnh nhân có vùng viêm ở cả hai lá phổi.
Ngày 28 tháng 12, kết quả giải trình tự.
Trên cho thấy bệnh nhân nhiễm dòng BA2 của biến thể Omicron.
So với virus SARS-CoV-2 nguyên bản được phát hiện ở Vũ Hán.
Dòng BA2 có tới 67 thay đổi ở nucleotide.
Ở cấp độ protein, tổng số 49 đột biến axit amin đã được phát hiện.
Bao gồm 27 đột biến ở protein gai.
Theo các nhà nghiên cứu Trung Quốc, đặc điểm sinh học và khả năng lây truyền của BA2.
Có thể khác với Omicron nguyên bản gốc vì dòng này có nhiều khác biệt về bộ gen.
Tuy nhiên, để đưa ra kết luận cuối cùng về tác động của BA2.
Giới chuyên gia cần nghiên cứu sâu hơn và tiếp tục theo dõi trong thời gian dài.
Vào ngày 26 tháng 11, biến thể Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới.
Xếp vào nhóm biến thể đáng quan ngại VOC.
Ngày 27 tháng 11, mẫu trình tự gen đầu tiên của dòng BA2.
Được cơ quan y tế Nam Phi cập nhật lên sáng kiến toàn cầu về chia sẻ dữ liệu bệnh cúm GISAID.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số mẫu gen.
Dòng BA2 trên GISAID đã lên tới 89 mẫu.
Chủ yếu là từ Nam Phi, Đan Mạch, Canada, Anh, Mỹ, Ấn Độ, v.v.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, hãy cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp.

Và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.